Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA, ông Gianni Infantino, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, tại Việt Nam, bóng đá là môn thể thao nhận được sự quan tâm đặc biệt của cả xã hội.
Hiếm có một quốc gia nào người dân yêu bóng đá như tại Việt Nam.
Đặc biệt, thành tích của đội tuyển U23 Việt Nam giành ngôi Á quân tại giải U23 châu Á 2018 vừa qua đã làm nức lòng người hâm mộ.
Không chỉ tạo hiệu ứng mạnh mẽ trong nước, các trận đấu của đội tuyển U23 Việt Nam vừa qua cũng được giới chuyên môn, các hãng thông tấn báo chí trong khu vực và quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Chính phủ Việt Nam đã phát động một cuộc vận động học tập tinh thần thi đấu kiên cường, mạnh mẽ của đội tuyển U23 Việt Nam trong nỗ lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng đánh giá cao sự hỗ trợ của FIFA cho Việt Nam với nhiều dự án cụ thể về đào tạo, phát triển tài năng bóng đá trẻ, bóng đá phong trào và những thành tích của bóng đá Việt Nam đã đạt được thời gian qua.
Thủ tướng cho biết, Chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện hỗ trợ, đầu tư để bóng đá ở Việt Nam phát triển lành mạnh, bền vững, thông qua việc hoàn thiện cơ chế pháp lý phát triển bóng đá.
Chủ tịch FIFA bày tỏ vinh dự và vui mừng được sang thăm Việt Nam, gặp Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong một không khí hết sức đặc biệt, cận kề ngày Tết cổ truyền của dân tộc Việt Nam.
FIFA ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong phát triển bóng đá.
Kết quả của U23 Việt Nam tại vòng chung kết U23 châu Á vừa qua không phải tự nhiên mà có, mà đây là kết quả của quá trình quan tâm, hỗ trợ thường xuyên của Liên đoàn bóng đá Việt Nam, Chính phủ Việt Nam và đặc biệt là luôn được động viên, cổ vũ bởi tình yêu bóng đá to lớn của người dân Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ ấn tượng về sự nhiệt tình của các cổ động viên bóng đá Việt Nam qua những hình ảnh ăn mừng chiến thắng tưng bừng trước thành tích của U23 Việt Nam.
Chủ tịch FIFA cảm ơn Thủ tướng, Chính phủ và người dân Việt Nam đã luôn hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho bóng đá phát triển.